Kính thưa quý vị, đến trưa ngày 22 tháng 3, lực lượng chức năng quận Bình Tân vẫn đang khám nghiệm hiện trường.
Để điều tra vụ cháy nhà dân trên đường số 6, phường Bình Hưng Hòa B, làm một người bị thương.
Khoảng 8 giờ sáng cùng ngày, người dân nghe tiếng nổ phát ra từ bên trong căn nhà hai lầu trên đường số 6.
Phường Bình Hưng Hòa B. Lúc này một người đàn ông bị thương từ bên trong căn nhà đi ra mở cổng.
Và được người dân hỗ trợ đưa vào bệnh viện.
Ngay sau đó, lực lượng phòng cháy chữa cháy quận Bình Tân điều 5 xe cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ đến hiện trường chữa cháy.
Lúc này ngọn lửa đã tắt, chỉ còn khói bốc ra từ bên trong căn nhà.
Nhân viên điện lực cũng có mặt kiểm tra đường điện, đảm bảo an toàn cho người dân xung quanh.
Hiện nguyên nhân vụ cháy nhà dân trên đường số 6 quận Bình Tân đang được làm rõ.